Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị lần thứ 10 để tiếp tục xin ý kiến lần cuối vào các văn bản quan trọng dự kiến trình tại Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam toàn quốc lần thứ 9.
Trong đó có báo cáo chính trị sửa đổi, bổ sung điều lệ Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nhân sự tham gia Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9, nhiệm kỳ
Đến dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đồng chí nguyên lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Qua 9 lần tổ chức hội nghị, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã nhận được nhiều ý kiến tâm huyết của các đại biểu, đóng góp vào báo cáo chính trị, báo cáo kiểm điểm sẽ trình tại Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam toàn quốc lần thứ 9.
Trong đó nhấn mạnh vào nội dung phát huy khối đại đoàn kết toàn dân tộc, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Đây là báo cáo chính trị có ý nghĩa quan trọng, đánh giá lại toàn bộ quá trình hoạt động.
Cả nhiệm kỳ của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Vì vậy, để chuẩn bị cho Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam toàn quốc lần thứ 9.
Diễn ra thành công tốt đẹp, các đại biểu thống nhất chủ đề đại hội là đoàn kết, dân chủ, đổi mới, phát triển.
Đối với báo cáo kiểm điểm nhiệm kỳ khóa 8, các ý kiến đã đánh giá kết quả hoạt động của đoàn chủ tịch.
Ủy ban Trung mương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nhưng cũng thẳng thắn chỉ ra những tồn tại còn hạn chế.
Và rút ra bài học kinh nghiệm để từ đó có những giải pháp khắc phục trong nhiệm kỳ tới.
Sau hội nghị, các ý kiến sẽ được tổng hợp lại, xin ý kiến các cơ quan ban ngành một lần nữa.
Cũng như xin ý kiến trong nhân dân để hoàn thiện và trình tại Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 9 năm 2019.